Thưa quý vị, vào chiều nay, hơn 1 triệu thí sinh cả nước đã có mặt tại hơn 2.200 điểm thi.
Để làm thủ tục nghe phổ biến quy chế thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2020.
Tại các điểm thi, trước giờ làm thủ tục 30 phút, nhiều thí sinh được cha mẹ đưa đến điểm thi.
Một số tự đi xe máy, tất cả đảm bảo đeo khẩu trang, thực hiện đúng quy định phòng chống dịch. Em tập trung như là để nghe quy chế với lại là để tìm hiểu về phòng thi trước ấy ạ. Em cũng không rõ lắm nhưng mà coi như thi cấp.

một số tự đi xe máy tất cả đảm bảo đeo khẩu trang thực hiện đúng quy định phòng chống dịch

một số tự đi xe máy tất cả đảm bảo đeo khẩu trang thực hiện đúng quy định phòng chống dịch
Trì với 63 hội đồng thi, có 2.243 điểm thi. Trong ngày đầu tiên làm thủ tục dự thi, thí sinh kiểm tra lại thông tin cá nhân để điều chỉnh sai sót, được lưu ý những việc được và không được làm.
Sáng mai, các em bước vào môn thi đầu tiên là môn ngữ văn, buổi chiều thì môn toán.